Liên quan đến nguồn lây nhiễm COVID-19 từ công ty Trường Sinh, Bộ Y tế yêu cầu rà soát tình trạng sức khỏe nhân viên công ty Trường Sinh và nhân viên y tế tại các bệnh viện có sử dụng dịch vụ của công ty này, tạm dừng toàn bộ hoạt động cung cấp dịch vụ của công ty tại cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Bộ Y tế, qua rà soát cho thấy, công ty Trường Sinh đang cung cấp dịch vụ tại 5 bệnh viện, bao gồm Bệnh viện Bạch Mai, cả hai cơ sở tại Hà Nội và Hà Nam.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương cơ sở 2, Bệnh viện Hữu Nghị và Bệnh viện A Thái Nguyên.
Công ty Trường Sinh làm việc tại nhà ăn Bệnh viện Bạch Mai là một trong hai ổ dịch COVID-19 lớn nhất tính cho đến nay.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện tạm dừng toàn bộ dịch vụ của công ty, rà soát kiểm tra sức khỏe của toàn bộ nhân viên công ty và bệnh viện, khử khuẩn bệnh viện và tìm đơn vị cung cấp mới, trong khi Trường Sinh tạm ngừng cung cấp dịch vụ.